Tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã chủ trì cuộc họp trực tuyến.
Rút kinh nghiệm công tác chỉ đạo ứng phó với cơn bão số 5 và triển khai ứng phó với mưa lớn sau bão.
Theo đó, khi bão số 5 di chuyển vào đất liền đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới gây mưa lớn.
Tại các tỉnh Trung Bộ và Tây Nguyên. Hiện các sông tại đây đang ở mức báo động 1, báo động 2.
Có nơi trên mức báo động 2, nhiều nơi có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Và ngập lụt sâu trên diện rộng tại các vùng trũng thấp, vùng ven sông, khu đô thị.

Nay thì cạn hạn rất là lâu và bây giờ bắt đầu đến mưa, bây giờ là hạn hạn nhiều thì sẽ dẫn đến mưa lớn. Đấy. Chúng ta phải chủ động để không để bị bất ngờ.
Bên cạnh đó, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương không được chủ quan.
Trước tình hình mưa bão hiện nay, cần phải chủ động lên kế hoạch ứng phó với tình huống xấu có thể xảy ra.